Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Tuy nhiên, vẫn chưa thể lạc quan khi những vấn đề nội tại cố hữu của nền kinh tế chưa được giải quyết triệt đề.
Đây cũng là vấn đề chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay sẽ đề cập đến.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Trong tuần, Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 01/2018 QĐ-TTg, bãi bỏ quyết định số 72/2013 QĐ-TTg, quy định cơ chế chính sách tài chính đối với khu kinh tế cửa khẩu.
Theo đó, các dự án đầu tư đang được hưởng chính sách ưu đãi ghi trong giấy phép đầu tư, giấy chứng nhận đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, văn bản quyết định chủ trương đầu tư đã được cấp hoặc đang được hưởng mức ưu đãi theo quy định tại quyết định.
Số 72/2013 QĐ-TTg ngày 26 tháng 11 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ quy định cơ chế chính sách tài chính đối với khu kinh tế cửa khẩu tiếp tục thực hiện các ưu đãi đó cho thời gian còn lại của dự án.
Trường hợp văn bản quy phạm pháp luật mới quy định được ưu đãi cao hơn thì được lựa chọn hưởng chính sách ưu đãi cao hơn cho thời gian còn lại của dự án.
Quyết định 01/2018 QĐ-TTg có hiệu lực thi hành từ ngày.
Tháng 3 năm 2018. Thưa quý vị, năm nay kết quả hoạt động của ngành ngân hàng đạt mức xuất sắc toàn diện. Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ mới đây.
Cũng theo đánh giá của Thủ tướng Chính phủ, hệ thống ngân hàng trong năm qua vừa là nguồn lực, vừa là động lực cho phát triển kinh tế xã hội, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu mà Quốc hội đã đề ra cho năm 2015.
Trong năm 2017, ngành ngân hàng đã thành công trong việc kiểm soát lạm phát cơ bản ở mức dưới 2%.
Giúp ổn định vĩ mô, ổn định mặt bằng lãi suất, giảm lãi suất cho vay trong bối cảnh không giảm lãi suất huy động.
Đặc biệt, tới thời điểm hiện tại, tổng dự trữ của ngành ngân hàng đã lên tới 55 tỷ đô la Mỹ, mức cao kỷ lục của ngành ngân hàng.
Bên cạnh đó, trong năm qua, cơ cấu tín dụng của ngành ngân hàng đã được kiểm soát chặt chẽ về chất lượng.
Chuyển dịch từ những lĩnh vực tiềm ẩn nhiều rủi ro như bất động sản sang những lĩnh vực ưu tiên theo tinh thần của Quốc hội và Chính phủ.
Trong số các ngân hàng thương mại, đồng chí Lê Minh Hưng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đánh giá cao Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam BIDV với vai trò dẫn đầu.
Chủ động thực hiện các chủ trương, định hướng của chính phủ và ngân hàng nhà nước về tái cơ cấu tín dụng.
Xử lý nợ xấu, đồng thời vẫn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, kế hoạch kinh doanh.
Với quy mô tín dụng tăng tới 18%, BIDV đã thực hiện tốt vai trò.
là nguồn lực phát triển và tăng cơ cấu tín dụng
Xã hội đóng góp vào mức tăng trưởng GDP ấn tượng 6,81% trong năm 2015.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết hoạt động năm 2017 của BIDV.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng yêu cầu BIDV tiếp tục đẩy mạnh tiến trình tái cơ cấu gắn với xử lý nợ xấu.
Tiếp tục nâng cao khả năng cạnh tranh, phát huy truyền thống đoàn kết.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần cùng toàn ngành ngân hàng.
Thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ của ngành.
Với những nỗ lực nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trong lĩnh vực xây dựng.
Trong năm 2017, số công trình xây dựng vi phạm đã giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Thanh tra xây dựng Bộ Xây dựng cho biết, năm 2017, trên phạm vi toàn quốc đã thực hiện thanh tra.
Kiểm tra 28.632 lượt công trình xây dựng.
Qua công tác thanh kiểm tra cho thấy số công trình vi phạm giảm hơn 13.
Công trình sai phép giảm 5,1%, công trình không phép giảm gần 2% so với năm 2016.
Theo đánh giá của thanh tra xây dựng, chất lượng công tác thẩm định dự án, thiết kế và dự toán xây dựng.
Của các chủ thể được nâng lên đáng kể, góp phần chống thất thoát, lãng phí đối với các dự án sử dụng.
Vốn ngân sách nhà nước, kịp thời ngăn ngừa các rủi ro về chất lượng và bảo đảm an toàn công trình xây dựng.
Đặc biệt, chất lượng các công trình trọng điểm có quy mô lớn được kiểm soát chặt chẽ.
Số lượng sự cố giảm so với cùng kỳ và không để xảy ra sự cố nghiêm trọng.
Cùng với đó, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Xây dựng đã hoàn thành hai cuộc kiểm tra toàn quốc.
Về quy hoạch và hoạt động xây dựng đô thị tại một số dự án bất động sản lớn, sử dụng nhiều đất.
Và đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Năm 2018, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Đạt 8,5 tỷ đô la Mỹ, tăng một.
Tổng sản lượng thủy sản đạt 7 triệu tấn, giảm 3,8% so với năm.
Tại hội nghị tổng kết, ngành thủy sản cũng đưa ra mục tiêu sản lượng tôm nước lợ.
Phân đấu đạt 720 tấn, tăng mười ba.
Sản lượng cá tra đạt 1,3 triệu tấn, tăng 4% so với năm 2017.
Để đạt được mục tiêu trên, ngành thủy sản đã đưa ra nhiều giải pháp.
Cụ thể, tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến.
Vậy, đối với con cá tra, cùng với việc khoanh vùng nuôi, tập trung sản xuất theo chuỗi cá tra để giữ thị phần tại các thị trường quốc tế.
Việc mở rộng thị trường trong nước cũng sẽ được đẩy mạnh.
Đối với con tôm, ngành sẽ duy trì ổn định diện tích và sản lượng tôm sú.
Phát huy lợi thế nuôi tôm sú tại các vùng sinh thái đặc trưng tôm rừng ngập mặn, tôm lúa.
Nhằm giữ lợi thế cạnh tranh và thị trường xuất khẩu.
Thứ nhất là vẫn là thị trường.
Bởi vì luôn luôn là các thị trường.
Chúng ta phải cạnh tranh với những cái đối thủ cùng cái chủng loại sản phẩm đối với chúng ta.
Cho nên chúng ta phải đổi mới rồi chúng ta phải ứng dụng những tiến bộ kỹ thuật để chúng ta giảm giá thành.
Và chúng ta tăng cường cái chất lượng để đảm bảo được cái khả năng cạnh tranh.
Thứ hai là vấn đề về dịch bệnh.
Chúng ta phải kiểm soát tốt dịch bệnh và kiểm soát tốt các cái dư lượng hóa chất kháng sinh.
Hiện nay đang nổi lên là.
Vấn đề dư lượng hóa chất kháng sinh cũng như là tiêm chích tạp chất vào tôm.
Và cũng như là các cái gian lận khác.
Thì chúng ta phải ngăn chặn và chúng ta phải tập trung vào giải quyết rốt ráo năm 2018.
Hiện nay, ngành nông nghiệp đang đẩy mạnh xây dựng quy trình đầy đủ.
Về xác nhận và chứng nhận thủy sản khai thác trước khi xuất khẩu.
Hướng dẫn thực hiện một số nhiệm vụ về quản lý khai thác thủy sản cho Ban Quản lý Cảng cá.
Xác nhận truy xuất nguồn gốc sản phẩm khai thác.
Kết nối thông tin trong hệ thống các cảng cá, kiểm tra tàu cá tại các cảng cá.
Tới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ yêu cầu Uber, Grab công khai giá cước vận tải như taxi truyền thống.
Ngày 11 tháng 1 năm 2018, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức cắm biển hạn chế xe Uber, Grab.
Vào một số tuyến phố, bảo đảm công bằng giữa hoạt động của Uber, Grab.
Và taxi truyền thống cũng như góp phần giảm ủn tắc giao thông.
Thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tiếp tục phối hợp Ủy ban Nhân dân thành phố.
Có những biện pháp yêu cầu đơn vị cung cấp phần mềm Uber, Grab.
Phải công bố công khai mức giá xe, bảo đảm công khai, minh bạch để hành khách chủ động lựa chọn.
Trong khi chờ Bộ Giao thông Vận tải tham mưu cho Chính phủ sửa đổi Nghị định 86.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xây dựng và ban hành quy chế quản lý taxi Hà Nội.
Nhằm nâng cao chất lượng của loại hình này, khắc phục tồn tại và tạo điều kiện cho các doanh nghiệp taxi tiếp tục đổi mới.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu của xã hội, đủ sức cạnh tranh với các loại hình khác.
Cũng trong tuần qua, Tổng công ty Thiết bị điện Việt Nam Gelex đã chính thức niêm yết cổ phiếu trên sàn giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Với số vốn đăng ký hơn 2.000 tỷ đồng, mã chứng khoán GES đã lên sàn chứng khoán giao dịch Thành phố Hồ Chí Minh trong tuần vừa qua.
Với số lượng 266.800.000 cổ phiếu, trị giá 10.000 đồng một cổ phiếu.
Tổng công ty thiết bị điện Việt Nam Gelex là công ty chuyên sản xuất và cung cấp sản phẩm toàn diện trong lĩnh vực thiết bị điện.
Như dây và cáp điện, máy biến áp, động cơ điện và thiết bị đo điện đã được bình chọn là hàng Việt Nam chất lượng cao.
Với những nỗ lực không ngừng, công ty đã từng bước nâng cao năng lực sản xuất và kinh doanh phát triển bền vững, giải quyết việc làm cho hơn 3.000 lao động.
Năm 2017, doanh thu của doanh nghiệp ước đạt 13.000 tỷ đồng, nộp vào ngân sách nhà nước 787 tỷ đồng, tăng hơn 65% so với năm 2016.
Thưa quý vị, kinh tế vĩ mô ổn định cùng với những cải cách thể chế nhằm cải thiện môi trường đầu tư được chính phủ quyết tâm theo đuổi.
Được kỳ vọng sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả trong năm 2019.
Tuy nhiên, vẫn chưa thể lạc quan khi những vấn đề nội tại cố hữu của nền kinh tế chưa được giải quyết triệt để.
Trong báo cáo mới công bố của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã chỉ ra động lực tăng trưởng kinh tế vẫn chưa đến từ việc tăng năng suất lao động.
Năng suất lao động của Việt Nam còn ở mức thấp so với các nước trong khu vực, chỉ bằng 1/14 so với Singapore, 1/6 so với Malaysia và 1/3 so với Thái Lan.
Vấn đề rất lớn để chúng ta có thể.
Tức là rút ngắn tốc độ phát triển đối với các nước xung quanh là năng suất lao động.
Thì chúng ta quá thấp, quá thấp.
Và trong này nó có nhiều nguyên nhân.
Nhiều chuyên gia cũng đã có cùng nhận định, việc phụ thuộc nhiều vào khu vực kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài cũng đang tạo ra nhiều bất trắc tiềm ẩn.
Đặc biệt là trong bối cảnh kinh tế thế giới năm 2018 có thể đối mặt với nhiều rủi ro liên quan đến địa chính trị và xu hướng bảo hộ thương mại của một số nước lớn.
Như sự thay đổi ngày càng nhanh.
Báo cáo của Viện Nghiên cứu và Chính sách Kinh tế báo cáo, thâm hụt ngân sách và nợ công tăng cao vẫn tiếp tục là lực cản của nền kinh tế.
Trong khi nguồn vốn chi đầu tư công vẫn còn hạn chế, chi thường xuyên vẫn ở mức cao, tạo gánh nặng cho ngân sách nhà nước.
Việt Nam sẽ cần sử dụng nhiều hơn nguồn nội lực của mình làm động lực cho tăng trưởng.
Chính phủ cũng cần thực hiện các biện pháp quyết liệt để thắt chặt chi thường xuyên.
Theo đó, Viện đã đưa ra dự báo tăng trưởng kinh tế cho năm.
Năm 2018 là 6,65%, lạm phát sẽ ở ngưỡng khoảng 4%.
Và chúng tôi cũng giữ một cái nguyên tắc về thận trọng để cho thấy là cái tăng trưởng kinh tế của chúng ta không phải là cứ như năm nay là cao như này thì năm sau cứ tiếp tục cao như vậy.
Nếu như không có những cái cải thiện mà nó vững chắc như chúng tôi đã thảo luận ở đây thì những cái cơ hội ngắn hạn có thể nó đến rồi nó cũng có thể nó sẽ đi rất là nhanh.
Trong bối cảnh tài nguyên.
Ngày càng cạn kiệt, sản xuất của ngành công nghiệp khai khoáng tiếp tục suy giảm, công nghiệp chế tạo chưa tạo ra được những đột phá mới.
Nông nghiệp vẫn đứng trước nhiều rủi ro lớn do tác động của thiên tai và biến đổi khí hậu.
Áp lực tăng trưởng cho năm 2018 thực sự là một thách thức lớn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email phòngkinhte thnd.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba